Thưa quý vị và các bạn, Phật giáo du nhập vào Việt Nam từ rất sớm, tồn tại và phát triển gắn liền với lịch sử đất nước và góp phần hình thành bản sắc văn hóa dân tộc.
Đặc biệt thời Lý Trần, Phật giáo phát triển hưng thịnh và trở thành hệ tư tưởng chủ đạo trong đời sống của nước ta.
Để có được sự công nhận đó chính là nhờ tinh thần từ bi vô ngã phù hợp với văn hóa bản địa cũng như tài năng đức độ của những vị thiền sư đã luôn dấn thân hộ quốc vì sự phát triển của đất nước.
Truyền thống phụng đạo, yêu nước, hộ quốc, an dân của Phật giáo thời Lý Trần đến nay vẫn mang những giá trị thiết thực trong cuộc sống xây dựng đất nước.
Thời Lý Trần, vị thế của Phật giáo ngày càng được nâng cao, với mục tiêu củng cố nền độc lập, xây dựng lực lượng về mọi mặt để ổn định cuộc sống cho người dân. Nhà Lý đã lấy tư tưởng Phật giáo làm hệ tư tưởng chính thống cho đất nước.
Không chỉ góp phần xây dựng đạo đức, Phật giáo còn giúp phát triển chính trị, kinh tế, văn.
Những giáo lý từ bi đã góp phần gắn kết cộng đồng, tạo nên khối đại đoàn kết yêu thương, đùm bọc và sẻ chia. Và tinh thần đó vẫn tiếp tục được phát huy trong giai đoạn hiện nay.
Dễ dàng nhận thấy trong mọi vấn đề của quốc gia, dân tộc, từ xóa đói, giảm nghèo, phòng chống thiên tai, dịch bệnh đến phổ biến chính sách pháp luật, xây dựng và phát triển đất nước.
Phật giáo Việt Nam luôn luôn là một tôn giáo hòa nhập với cuộc sống của nhân dân.
Thời kỳ dịch Covid-19 hoành hành nhất trên thế giới thì tăng ni Phật tử cũng có nhiều vị tạm gác cà sa, mặc áo blue để vào cùng tâm dịch.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử phủ Điện Biên Phủ thì là xây dựng 5.000 ngôi nhà cho các cái đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Điện Biên. Trong đó Phật giáo là đóng góp 55 tỷ.
Trong giai đoạn hiện nay, đất nước ta đang.
Cửa hội nhập, giao lưu với thế giới và Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã có nhiều đóng góp tích cực, góp phần quảng bá đất nước, con người Việt cũng như thắt chặt thêm tình đoàn kết với anh em Nam Châu.
Phát huy cái tinh thần phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo Việt Nam cần thiết hơn bao giờ hết để chúng ta, và trên tinh thần đó thì chúng ta cũng có những cái đổi mới, tiếp thu những cái tinh hoa của thế giới để mà chúng ta xây dựng đất nước Việt Nam của chúng ta.
Nhìn lại những thành tựu đã đạt được suốt chiều dài lịch sử dân tộc, dù trong hoàn cảnh nào, Phật giáo Việt Nam với tinh thần từ bi, trí tuệ và phương châm sống tốt đời đẹp đạo, luôn phát huy vai trò sứ mệnh quan trọng để đấu tranh với cái xấu, thúc đẩy đoàn kết, hướng tới xây dựng đất nước hòa bình, thịnh vượng.
Thưa quý vị, để phục vụ du khách khi đến với Phú Thọ dịp giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng năm 2024, tỉnh Phú Thọ sẽ ra mắt tour du lịch về miền di sản UNESCO.
Vi danh, lấy đền Hùng làm điểm xuất phát chính để đi đến các danh lam thắng cảnh khác như làng cổ Hùng Lô, đồi chè Long Cốc, vườn quốc gia Xuân Sơn.
Tùy nhu cầu, du khách sẽ lựa chọn tour du lịch về miền di sản UNESCO ghi danh một ngày hoặc 2 ngày một đêm, 3 ngày hai đêm.
Tham gia tour du lịch này, du khách sẽ được tìm hiểu trải nghiệm thực hành tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thưởng thức làn điệu hát xoan.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại được UNESCO vinh danh và tham quan đình Hùng Lô, quần thể di tích có giá trị văn hóa tiêu biểu trên vùng đất tổ.
Miếu Lãi Lèn, nơi phát tích làn điệu hát xoan Phú Thọ. Cùng với đó, du khách còn được tham quan đền Tam Giang, ngôi đền 1.300 năm tuổi, tọa lạc tại hợp điểm của ba dòng sông là sông Hồng, sông Lô và sông Đà.
Năm 2024, tỉnh Điện Biên được chọn là địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia với chủ đề.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò của du lịch Điện Biên trong liên kết, tạo động lực phát triển du lịch khu vực Tây Bắc. Các hoạt động của năm du lịch quốc gia sẽ tạo bước đột phá phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh. Năm 2024, Điện Biên được lựa chọn trở thành địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia, đúng vào thời điểm tỉnh kỷ niệm nhiều sự kiện có ý nghĩa quan trọng như 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 115 năm thành lập tỉnh, 75 năm thành lập Đảng bộ tỉnh.
Năm du lịch quốc gia 2024 gồm 169 chương trình sự kiện, hưởng ứng trong đó tỉnh Điện Biên chủ trì tổ chức 28 chương trình sự kiện và hoạt động. Hoạt động.